Vào tối ngày 28 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bàn giao hai đối tượng người Hàn Quốc.
Có lệnh truy nã quốc tế đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cho cảnh sát Hàn Quốc để phục vụ công tác điều tra tại nước sở tại.
Hai bị can người Hàn Quốc Thon Tae Yi, 50 tuổi và Nam Ki Won, 51 tuổi.
Bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol truy nã quốc tế.
Trong đó Yon Tayi bị Interpol ra lệnh truy nã vào ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Về hành vi lừa đảo. Còn Nam Ki Won bị truy nã từ ngày 16 tháng 8 năm 2021.
Về hành vi gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Sau khi đến nhiều nơi, cả hai đã chọn Đà Nẵng làm điểm dừng chân.
Thì đã bị công an Đà Nẵng phát hiện bắt giữ vào tối ngày 19 tháng 9.
Trong đó Yon Thai được phát hiện tại căn hộ trung cư trên đường Trần Bạch Đằng.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn. Còn Nam Ki Won bị bắt giữ khi đang lẩn.
Trốn tại một cơ sở kinh doanh lưu động, tại một cơ sở kinh doanh lưu trú.
Homestay trên đường Lê Thước, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.